Tới các hướng dẫn khôi phục hoạt động sản xuất, kinh doanh an toàn trong tình hình mới, vaccine cho trẻ dưới 18 tuổi, giá cả bộ kit xét nghiệm COVID-19. Tại họp báo, Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cho biết, trong tình hình mới với chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch hiệu quả và mở cửa nền kinh tế có lộ trình, Bộ Y tế đã có hướng dẫn và đang xin ý kiến các bộ, ngành trung ương, Ban chỉ đạo quốc gia để sớm ban.
Về hoạt động sản xuất, kinh doanh trong tình hình mới, Thứ trưởng cho biết với các doanh nghiệp phát hiện ca F ở một phân xưởng thì sẽ không đóng cửa cả nhà máy mà tiến hành khoanh vùng phân xưởng, đưa trường hợp F đi cách ly điều trị y tế.
Song song với đó, tiến hành sàng lọc đưa các trường hợp F1 đi cách ly, tiến hành khử khuẩn phân xưởng.
Sau 24 giờ, nhà máy có thể đưa lực lượng mới được kiểm soát quay trở lại làm việc, đồng thời tiến hành tiêm chủng mở rộng ở phân xưởng đó để doanh nghiệp tiếp tục ổn định và phát triển.
Việc này, Bộ Y tế đã chỉ đạo triển khai tại Bắc Ninh và đã thực hiện tốt, Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Thứ trưởng cũng cho biết, Bộ Y tế cùng các bộ ngành trung ương đang tiến hành giả soát, đánh giá lại chỉ thị 15.
Với tình hình dịch bệnh hiện nay trong điều kiện mới, Bộ Y tế sẽ nghiên cứu và tham mưu để có báo cáo cụ thể trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Để có thể sửa đổi, bổ sung hoặc có chỉ thị mới thay thế chỉ thị mười năm.
Liên quan đến vấn đề này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Trong quý 2 năm 2021, cả nước có 12,8 triệu người từ 15 tuổi trở lên bị ảnh hưởng tiêu cực bởi dịch COVID-19.
Bao gồm người bị mất việc làm, phải nghỉ giãn việc hoặc nghỉ luân phiên, giảm giờ làm, giảm thu nhập.
Trong tổng số 12,8 triệu người bị tác động tiêu cực bởi đại dịch COVID-19, có 557.000 người bị mất việc.
Chiếm 4,4%, 4,1 triệu người phải tạm nghỉ hoặc tạm ngừng sản xuất.
Kinh doanh chiếm 31,8%, 4,3 triệu người bị cắt giảm giờ làm hoặc buộc phải nghỉ giãn việc.
Nghỉ luân phiên, chiếm 34,1% và 8,5 triệu lao động bị giảm thu nhập, chiếm 66,4%.
Lao động khu vực thành thị chịu nhiều thiệt hại hơn so với khu vực nông thôn.
Có 21,9% lao động khu vực thành thị bị ảnh hưởng xấu, trong khi đó con số này ở nông thôn là 14,9%.
Cục Việc làm, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhận định, do dịch diễn.
Biến ngày càng phức tạp, số ca F tăng lên không ngừng tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Thời gian thực hiện giãn cách xã hội kéo dài từ cuối tháng 6 đến nay đã tạo ra sức ép về chi phí sinh hoạt.
Cũng như tâm lý tránh những khu vực đông dân cư.
Nguy cơ lây nhiễm bệnh cao đã khiến cho nhiều người lao động phải nghỉ việc về quê.
Trong bối cảnh chung, do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nhiều doanh nghiệp ở các địa phương thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 cttg.
Vẫn đang thực hiện phương án ba tại chỗ.
Tuy nhiên, do phát sinh các ca f nên dẫn đến việc đã có doanh nghiệp sản xuất tạm ngừng hoạt động.
Vượt qua khó khăn, cộng đồng doanh nghiệp vẫn đang nỗ lực tìm nhiều giải pháp để có thể trụ vững qua giai đoạn này.
Ông Nguyễn Thành Trung, Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bình Dương cho biết.
Mặc dù được yêu cầu thực hiện phương án ba tại chỗ và một cung đường hai địa điểm.
Xét nghiệm sars cov hai cho người lao động.
Nhưng nhiều doanh nghiệp trên địa bàn vẫn phát hiện các ca nhiễm covid mười chín. Trước tình hình này.
Để đảm bảo phòng chống dịch và thực hiện hai phương án trên theo đúng hướng dẫn về phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Trung cho biết, các doanh nghiệp chỉ được tổ chức sản xuất khi đảm bảo toàn bộ người lao động.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Còn khi doanh nghiệp phát hiện có dịch bệnh, phải lập tức dừng ngay sản xuất, không để lây lan.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương, chỉ tính riêng hệ thống khu công nghiệp Việt Nam, Singapore, VSIP.
Có 191 doanh nghiệp đăng ký thực hiện ba tại chỗ với hơn 46 công nhân.
Nhưng những ngày gần đây, qua sàng lọc có đến 18 doanh nghiệp tại khu công nghiệp này có công nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện các doanh nghiệp trên tạm thời ngừng sản xuất để cơ quan chức năng truy vết, khoanh vùng dập dịch, bảo vệ sức khỏe cho người lao động.
Theo khảo sát sơ bộ của Hiệp hội Chế biến gỗ Bình Dương, với 100 doanh nghiệp hội viên.
Thì đã có 29 doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động và 71 doanh nghiệp đang thực hiện sản xuất theo phương án ba tại chỗ.
Trong đó có 8 doanh nghiệp đã xuất hiện ca f trong nhà máy.
Trước thực trạng này, việc có chiến lược tổ chức sản xuất an toàn với doanh nghiệp là hết sức cần thiết.
Ông Nguyễn Văn Trường, giám đốc sản xuất công ty cổ phần gỗ Minh Dương bày tỏ.
Doanh nghiệp có khoảng 1.500 công nhân khi tổ chức sản xuất theo phương án ba tại chỗ.
Lúc đầu chỉ có chưa tới 10% công nhân đồng ý, sau tuyên truyền có khoảng từ 40 đến 50% công nhân đồng ý.
Trước tình thế đó, doanh nghiệp có chiến lược ưu tiên chọn khách hàng có đơn hàng cần phải thực hiện trước.
Và những nhà cung ứng cho khách hàng đó.
Để chủ động tổ chức phương án sản xuất hợp lý.
Cùng chung hoàn cảnh đó, tại Đồng Nai hiện cũng có gần 1.200 doanh nghiệp thực hiện ba tại chỗ.
Với số công nhân tạm trú trong các doanh nghiệp gần 130 người.
Trước khi vào tạm trú, tất cả người lao động đều được xét nghiệm và không mắc covid mười chín.
Tuy nhiên gần đây, một số doanh nghiệp cũng đã xuất hiện nhiều ca mắc covid mười chín.
Ngay khi phát hiện ca bệnh, doanh nghiệp đã liên hệ, phối hợp cùng với ngành y tế.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động người lao động đang tạm trú bình tĩnh, thực hiện đầy đủ giải pháp phòng chống dịch.
Nhưng các ca F, F1 tại doanh nghiệp tăng lên cũng khiến người lao động đang tạm trú trong doanh nghiệp.
Có ca mắc covid mười chín lo lắng, không muốn tiếp tục ở lại làm việc.
Ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai đã kiến nghị ngành chức năng nhanh chóng hỗ trợ doanh nghiệp.
Khoanh vùng, truy vết, cách ly, đưa các f f 1 ra khỏi công ty.
Sau đó khử khuẩn, xét nghiệm cho toàn bộ người lao động tạm trú còn lại.
Nếu lao động có kết quả âm tính và đảm bảo các điều kiện an toàn mới tiếp tục cho sản xuất.
Ban quản lý có văn bản yêu cầu các công ty đầu tư hạ tầng khu công nghiệp trên địa bàn Đồng Nai.
Ra soát, bố trí điểm làm nơi cách ly tạm thời tại khu công nghiệp cho công nhân các doanh nghiệp.
Đang thực hiện ba tại chỗ mắc covid mười chín và những người nguy cơ cao.
Ông Lê Văn Danh, Phó trưởng ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai cho hay.
Những trường hợp mắc covid mười chín qua test nhanh và người có nguy cơ cao sẽ được các công ty bố trí.
Ở những nơi riêng biệt, theo dõi sức khỏe để kịp thời điều trị.
Tại tp hcm, công ty cổ phần Sài Gòn Food ở huyện Bình Chánh đã phải dừng hoạt động 2 trên 5 nhà máy.
Để lấy chỗ làm, nơi ở cho hơn 400 công nhân.
Tuy nhiên, theo phản ánh của đại diện đơn vị này, hiện việc thu xếp thực hiện ba tại chỗ.
Và thu xếp chi phí xét nghiệm thường xuyên cho hơn 1.700 công nhân là điều rất khó khăn.
Công suất nhà máy hiện chỉ duy trì được khoảng hơn 10%.
Các đơn hàng xuất khẩu hiện đã phải dừng.
Thời điểm này, các đối tác tạo điều kiện để giãn, hoãn đơn hàng.
Nhưng nếu tình hình này tiếp tục kéo dài, hệ lụy sẽ rất lớn, có thể mất đơn hàng.
Đại diện công ty cổ phần Sài Gòn Food cho biết.
Theo số liệu của Hiệp hội Dệt may Việt Nam.
Tại thời điểm này có đến 97% các doanh nghiệp trong ngành dệt may.
Tại các tỉnh phía Nam đều phải đóng cửa vì dịch covid mười chín.
Còn lại khoảng 3 vẫn hoạt động theo phương án ba tại chỗ.
Chủ yếu phục vụ khâu phát triển mẫu hoặc do có đơn hàng gấp.
Nếu dừng sản xuất thì thiệt hại rất lớn.
Hiện một số đối tác lo ngại chuỗi cung ứng hàng hóa của họ sẽ bị đứt gãy.
Đã có động thái dịch chuyển đơn hàng sang các nước khống chế dịch tốt hơn.
Ông Vũ Đức Giang, Chủ tịch Vitas cho hay.
Về lao động của ngành, khó nhất là không biết khi nào sản xuất trở lại bình thường.
Nên không thể chuẩn bị cho việc giữ lao động cũng như lên kế hoạch sản xuất.
Để bù đắp thời gian đã mất.
Do đó, không thể xác nhận được thời điểm xuất hàng.
Đồng thời tỷ lệ công nhân tham gia ba tại chỗ tại các nhà máy.
Chỉ từ 10 đến 30% nên việc sản xuất cũng không ra sản phẩm.
Và đây là tình thế tạm thời và không mong muốn.
Theo Cục Công nghiệp Bộ Công Thương, dịch bùng phát tập trung chủ yếu.
Ở các tỉnh có số lượng lớn khu công nghiệp, doanh nghiệp chế biến chế tạo.
Đã khiến hoạt động sản xuất bị gián đoạn.
Nhiều doanh nghiệp phải dừng sản xuất, ảnh hưởng đến tiến độ giao hàng.
Đặc biệt các đơn hàng xuất khẩu.
Thực tế cho thấy, nếu không có giải pháp giúp doanh nghiệp sớm quay trở lại sản xuất.
Khách hàng sẽ dừng, hủy đơn hàng để chuyển sang nước khác.
Đến khi dịch được kiểm soát, doanh nghiệp khó có thể nối lại các mối quan hệ kinh doanh đã mất.
Hiện nay, toàn bộ hệ thống chính trị đang vào cuộc chống dịch một cách quyết liệt.
Tuy nhiên, với những diễn biến mới của covid mười chín, giải pháp căn cơ là người lao động.
Và người dân phải được tiêm vaccine nhanh nhất và nhiều nhất có thể.
Ông Vũ Đức Giang cũng đề xuất, để đảm bảo an toàn cho người lao động và doanh nghiệp.
Có thể sớm quay trở lại ổn định sản xuất kinh doanh.
Nhà nước ưu tiên cho người lao động tại các doanh nghiệp sớm được tiêm vaccine.
Có thể cân nhắc trên cơ sở doanh nghiệp tự chịu chi phí.
Ngoài ra, có thể dành ưu tiên cho đội ngũ lái xe để đảm bảo lưu thông hàng hóa.
Phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân và đảm bảo sản xuất không để đứt gãy chuỗi cung ứng.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.